đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tạo hóa đã ban tặng cho những người họa sĩ ấy bàn tay và khối óc để làm đẹp cho cuộc đời.
Và điều ấy thật đúng với danh họa Nguyễn Sáng, một họa sĩ mà sự nghiệp của ông đã làm rạng rỡ cho nền mỹ thuật hiện đại Việt Nam.
Họa sĩ Nguyễn Sáng sinh năm 1923, mất năm 1988.
Ông là người con của quê hương Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, trong một gia đình viên chức.
năm một nghìn chín trăm ba mươi sáu đến năm một nghìn chín trăm ba mươi tám nguyễn sáng theo học trường mỹ thuật gia đình

năm một nghìn chín trăm ba mươi sáu đến năm một nghìn chín trăm ba mươi tám nguyễn sáng theo học trường mỹ thuật gia đình
Năm 1945, ông theo học tại trường Cao đẳng Mỹ thuật Đông Dương.
Từ đó, họa sĩ Nguyễn Sáng lập nghiệp và thành danh tại Hà Nội.
Họa sĩ Nguyên Sáng có thể nói là một họa sĩ sáng tác thuần túy, không có cương vị lãnh đạo gì cả.
Nhưng về nghề nghiệp, về thành đạt nghệ thuật của nghề nghiệp thì giữ vai trò người thầy.
Nhiều thế hệ họa sĩ thì lớp sau trẻ hơn ông thì đều tôn vinh ông là một bậc thầy để noi theo, để học tập.
Không chỉ nói theo.
Tinh thần lao động nghệ thuật mà ở đây còn noi theo một cái con người sống rất cá tính và sống có lòng thiết tha yêu nước và tận tụy với nghề.
Thì những cái đó đấy là đáng ngưỡng mộ và đáng trân trọng muôn đời.
Năm 1946, ông sáng tác bộ tem chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm lần thứ nhất Cách mạng tháng 8 và ngày thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Một mẫu tem được in thành năm màu: xanh lam, xanh lá cây, tím, đỏ, vàng đất, phát hành năm một nghìn.
Đây là bộ tem đầu tiên và là bộ tem đẹp nhất về Bác Hồ được đánh giá cao cho đến ngày nay.
Sau này, trong kháng chiến chống Pháp.
Ông cũng vẽ tem về Chủ tịch Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm lần thứ 59 ngày sinh của bác, được in trên giấy gió.
Một mẫu tem nhưng in hai màu nâu và đỏ.
Có thể coi họa sĩ Nguyễn Sáng là người đầu tiên vẽ tem cách mạng.
Không chỉ vậy, để đáp ứng nhu cầu tiền tệ trong cuộc kháng chiến năm 1946, họa sĩ Nguyễn Sáng đã tham gia vẽ mẫu giấy bạc cho Bộ Tài chính.
Hình vẽ đã cho thấy sự đa dạng, tài hoa, nghiêm túc.

hình vẽ đã cho thấy sự đa dạng tài hoa tự nhiên tự nhiên tự nhiên
tất cả những công việc mà trước kia tôi nghĩ rằng anh không bao giờ làm được

Thế nhưng mà ngồi tỉ mỉ, dùng compa, dùng thước đo từng tí một vẽ.
Họa sĩ Nguyễn Sáng đã làm cuộc cách tân đáng kể trong lĩnh vực sơn dầu và nhất là sơn mài.
Đồng thời, ông cũng khai thác thành công phong cách nghệ thuật hội họa hiện đại châu Âu, nhưng vẫn không xa rời nghệ thuật dân gian và cổ truyền Việt Nam.
Đối với chất liệu sơn mài, nếu như Nguyễn Gia Trí đưa sơn mài đến đỉnh cao của những cảnh thần tiên.
Thì họa sĩ Nguyễn Sáng đẩy sơn mài đến đỉnh cao với tầng lớp đời thường, chiến tranh.
Cách mạng, những xung đột của cuộc sống hiện tại.
Ông bổ sung vào sơn mài bằng màu vàng, xanh, diệp lục với cách diễn tả phong phú dường như vô tận.
Các tác phẩm của Nguyễn Sáng có tầm cỡ về kỹ năng, mang rõ những thông điệp lớn về thân phận con người.
Và tiềm ẩn một tài năng lớn của sáng tạo hiện đại cho nền mỹ thuật Việt Nam.
Giai đoạn sung sức nhất trong sự nghiệp sáng tạo nghệ thuật của Nguyễn Sáng là vào những năm của thập niên 70.
nguyễn sáng đẩy sơn mài đến đỉnh cao với tầng lớp đời thường chiến tranh chiến tranh diễn tả phong phú dường như vô tận

nguyễn sáng đẩy sơn mài đến đỉnh cao với tầng lớp đời thường chiến tranh chiến tranh diễn tả phong phú dường như vô tận

lực lưỡng tài hoa hiện đại tư tưởng lớn ôm chùm thời đại
trong không gian rồn nén nghẹt thở tám người lính có hai bị thương đang tổ chức hành lễ dưới đạn bom
Trong không gian dồn nén, nghẹt thở, 8 người lính, có hai bị thương, đang tổ chức hành lễ dưới đạn bom.
Một chiến sĩ lao lên phía trước, bố cục táo bạo với tạo hình quả quyết.
Thân hình gương mặt người lính quả cảm, quyết tử hướng về lá cờ đảng của những người con chiến đấu cho quê hương.
Màu nâu chiến hào là màu đất đai gieo trồng và bảo vệ.
Bức tranh trưng bày lần đầu đã chấn động dư luận.
Từ trước đến nay thì người ta coi đấy là một cái tác phẩm điển hình về chiến tranh cách mạng.
Ông ấy vẽ với cái đề tài mà những cái người bộ đội vệ quốc quân trong cái chiến dịch Điện Biên Phủ.
Và lập chiến công thì họ được kết nạp đảng ngay trong chiến hào.
Thì cái bức này thì vẽ sau hòa bình, tức là sau những năm 54.
Thì ông Nguyễn Sáng ông ấy dùng cái hình tượng cái người nông dân cơ bắp đậm đà ấy.
Làm mẫu để vẽ cái bức tranh ấy thì.
Trong cái bức tranh ấy là ở chiến hào có một cái lá cờ.
Và những người bộ đội là có cả người bị thương và dìu nhau đến để dự cái buổi lễ kết nạp Đảng.
Cho một cái người vệ quốc quân và cái bối cảnh gần như là không có cây cỏ, gần như không có gì cả.
Bởi vì nó được vẽ ở dưới một cái chiến hào, tức là cái thành của chiến hào nó trở thành cái nền luôn của cái bức tranh đó.
Thì đấy là một cái tác phẩm có thể nói là mang cái tính gọi là bi tráng của cái cuộc chiến tranh cách mạng.
Kết nạp Đảng ở Điện Biên.
Tôi có thể nói rằng đấy là bức tranh hay nhất.
Không có đạn bắn lên trời, nhưng ta nhìn lên trời ở phía xa thì ta thấy có một anh bộ đội đang chạy ở giao thông hào nhưng chạy về sâu vào trong bức tranh.
Điều đó chứng tỏ cuộc chiến đấu vẫn đang tiếp diễn.
Cho nên nó đã tạo cho người ta cái không khí gì chật hẹp ở trong giao thông hào.
Như là một cái sự gì chèn ép lắng đọng làm cho chúng ta.
Phải bật dậy.
Một cái việc thứ hai, thấy một anh bộ đội chạy sâu vào trong tranh.
Điều đó chứng tỏ cuộc chiến đang chưa ngưng nghỉ.
Một cái cách bố cục như thế, một cái nội dung như thế, người ta vẽ rất khắc khoải.
Và có thể nói rằng làm cho cái sự lắng đọng của tác phẩm nó ăn sâu vào tư tưởng của quần chúng.
Và chúng ta xem, chúng ta không thể không suy nghĩ về nó. Năm
Ông sáng tác bức tranh sơn mài mang tên Thành đồng Tổ quốc.
Qua hai cuộc kháng chiến, ông đều có những tác phẩm đỉnh cao.
Nhưng tác phẩm Một thời để nhớ, để yêu kể trên vẫn là dấu son trói lọi của tuổi thanh xuân kỳ diệu.
Bản anh hùng ca lãng mạn mà không phải họa sĩ cùng thời nào cũng vẽ được.
Bài học Nguyễn Sáng để lại cho họa sĩ trẻ ở những kiệt phẩm là vinh dự cho một nền nghệ thuật về dân tộc hiện đại trong tác phẩm.
Bức tranh Thành đồng Tổ quốc là vẽ sau năm 75.
Sau 1975 thì ông trở về Nam.
Và với những hiện thực trong cuộc đấu tranh ở Sài Gòn xưa dưới thời Mỹ Diệm.
Thì những cái hình ảnh ví dụ bị giặc đàn áp.
Thì các thanh niên thành đồng Tổ quốc, tức là muốn nói lên thanh niên của thành phố Sài Gòn xưa.
Và bây giờ ta gọi là thành phố Hồ Chí Minh.
Phanh ngực ra.
Thách đố với kẻ địch.
Nhưng ta lưu ý một cái bố cục dàn ngang.
2/3 phía tay phải ta nhìn vào tranh.
Thì ta thấy là những cái thanh niên đang trực diện đấu tranh với quân thù thành một khối.
Có thể nói nó biểu hiện cho ý tưởng vững chắc.
Ý tưởng đấu tranh đến cùng.
Ý tưởng của sự không chịu khuất phục.
Nhưng bên này thì ta thấy có hai thằng giặc trang bị súng ống đến tận răng.
Nhưng 1/3 ấy không thể địch nổi với cái lực lượng đông người kia.
Và hai tên địch này cũng không đủ sức mạnh để có thể đàn áp được cái khí thế của đồng bào miền Nam.
Ruột thịt của chúng ta.
Trong thời gian bị tạm chiếm.
Vì thế cách bố cục tranh của ông Nguyễn Sáng ta thấy rất mạnh mẽ.
Phân biệt địch ta rất rõ ràng.
Phân biệt phải trái một cách rất chính xác.
Vì thế cho nên tranh của ông đẹp.
Đấy là mỹ cảm.
Nhưng cái mỹ cảm đó mang lại cái gì?
Mang lại ý thức.
Cho những người xem tranh.
Mang lại ý thức cách mạng cho quần chúng.
Thì đấy là giá trị của tác phẩm.
Cho nên Nguyễn Sáng được giải thưởng Hồ Chí Minh.
Điều đó rất xứng đáng.
Bởi vì ông không phải là nghệ sĩ bình thường, thấy cái gì ghi cái đó.
Mà ông chính là nghệ sĩ.
Dắt dẫn quần chúng.
Bảo tàng mỹ thuật.
Và nhiều người hâm mộ ông ở trong và ngoài nước.
Đã lưu giữ những tác phẩm kiệt xuất của danh họa Nguyễn Sáng.
Một người luôn sống hết mình với tình yêu hội họa.
Ông sống mãi với nền mỹ thuật Việt Nam.
Trong lòng bè bạn.
Và muôn thế hệ sau.
Bởi càng ngày người ta càng hiểu Nguyễn Sáng hơn cả về tư tưởng.

Có rất nhiều những giai đoạn rất là cụ thể.
Và từ đó nó đánh giá được.
Những chặng đường.
Trong cái phương pháp sáng tác của mình.
Khi mà nói đến những đề tài chiến tranh cách mạng.
Thì tất cả mọi người đều nhận định rằng.
Tác phẩm của họa sĩ Nguyễn Sáng đã chốt.
Cái thời điểm lịch sử vô cùng quan trọng của Việt Nam.
Đầu tiên là.
Bức tranh sơn dầu Giặc đốt làng tôi.
Và sau đó là bước kết nạp Đảng ở Điện Biên Phủ.
Và thứ ba là thanh niên thành đồng.
Vị trí của ba tác phẩm đó đã nói lên.
Sự gắn bó của họa sĩ Nguyễn Sáng với cái thực trạng cách mạng của Việt Nam.
Và đồng thời nó lên cái.
Vai trò của người nghệ sĩ.
Và cái trách nhiệm công dân.
Lúc ấy thì hầu hết các họa sĩ đều vẽ về chiến tranh cách mạng cả.
Thế nhưng mà ông Sáng thì ông ấy nổi bật.
Trên cái tính khắc họa.
Đi sâu vào một cái đề tài.
Phần lớn là người ta là không hay vẽ về bi kịch.
Thời kỳ đấy.
Tức là vẽ là bộ đội là chiến thắng rồi là đi hành quân.
Rất là phấn khởi.
Chứ còn trong cái tranh của ông Sáng là nó cũng có hai mặt.
Chiến tranh là phải có tổn thất.
Phải có bi kịch.
Thì cái tính bi kịch nó cũng nằm ở trong tất cả những cái tác phẩm vừa rồi.
Thì chính thế nó mới là sâu sắc.
Ông là một.
Trong 20 tác giả.
Của mỹ thuật.
Được tặng giải thưởng Hồ Chí Minh.
Nhưng mà ông là tác giả được tặng đợt đầu.
Đợt đầu chỉ có 8 người thôi.
Đợt thứ hai mới có 10 người.
Và sau này mãi thì mới được thêm có hai người nữa.
Cái đó là một cái giải thưởng rất cao. Nhưng mà.
Nhưng mà cũng sự đánh giá rất cao đối với các họa sĩ.
Đối với ông Sáng.
Thì thành công của ông rất nhiều chính là những đề tài.
Đề tài kháng chiến.
Mà đề tài là rất khó.
Để có, đấy không phải minh họa lại cái cuộc kháng chiến.
Mà bằng cảm nhận nghệ sĩ và bằng cái tài năng về mặt tạo hình.
Cho nên là thực sự nó.
Tác phẩm tạo hình.
Nhưng mà nó lại mang sâu, rất là sâu đậm.
Cái đề tài về cách mạng và kháng chiến.
Cái cuộc sống của ông ấy là.
Gần như chỉ có nghĩ đến.
Những cái công việc sáng tác.
Và ông sáng tác thì không áp đặt.
Tức là ông ấy thích như thế nào.
Ông ấy từ cái tâm của mình mà ra.
Cho nên những cái tác phẩm của ông ấy không những.
Nó có một cái.
Một cái đặc trưng.
Một cái dấu ấn.
Về mặt nghệ thuật.
Về mặt sáng tạo mà còn về mặt nội dung tư tưởng.
Họa sĩ Nguyễn Sáng mất ngày 16 tháng 12 năm 1900.
Cho đến tận cuối đời.
Họa sĩ Nguyễn Sáng.
Vẫn sống một cuộc sống đạm bạc về vật chất.
Nhưng giàu có về tinh thần.
Nghệ thuật của Nguyễn Sáng đã gắn liền với lịch sử cách mạng.
Lịch sử nghệ thuật của dân tộc.
Ông là một trong số những họa sĩ có những tác phẩm sơn dầu.
Sơn mài xuất sắc.
Sáng tác về đề tài chiến tranh cách mạng Việt Nam.
Ngôn ngữ hội họa của ông có tầm khái quát cao.
Tiếp thu nhuần nhuyễn nghệ thuật truyền thống.
Kết hợp với thành tiệu nghệ thuật hiện đại thế giới.
Đóng góp vào việc cách tân của hội họa hiện đại Việt Nam.
Có thể nói.
Nguyễn Sáng là tấm gương lao động sáng tạo trong nghệ thuật.
Vào trong cuộc sống.
Tư cách nghệ sĩ và nghệ thuật của ông.
Đã ảnh hưởng lớn đến nhiều thế hệ nghệ sĩ sau này.
Và các tác phẩm của ông.
Chính là vốn.
Quý của nền mỹ thuật cách mạng Việt Nam.